Vùng đất có nguồn tài nguyên du lịch tự nhiên và nhân văn rất phong phú đa dạng.
Là địa bàn cư trú lâu đời của cộng đồng hơn 300.000 người Khmer với nền văn hóa đặc trưng.
Từ những nét kiến trúc độc đáo của 143 ngôi chùa Khmer trên địa bàn.
Cùng sự rộn ràng của tiếng nhạc ngũ âm, tiếng trống chày dầm, nét đầm thắm, dịu dàng với điệu múa lâm thôn.
Hay sự hấp dẫn của văn hóa ẩm thực bản địa đã tạo nên dấu ấn du lịch văn hóa Khmer Trà Vinh.
Có rất đông người Khmer, nhưng mà chủ yếu là tập trung ở một số tỉnh ở miền đồng bằng sông Cửu Long, tức là Sóc Trăng.
Trà Vinh và rồi An Giang. Mà riêng Trà Vinh ấy, là cái nơi mà có là cái tỷ lệ người Khmer rất đông, và ở đây ấy, cái người Khmer họ cũng có những cái nét văn hóa riêng của họ. Thứ nhất là đây là những cái cư dân nông nghiệp mà trồng lúa nước.
Và thứ hai là cái văn hóa của người Khmer ở đây nó ảnh hưởng rất nhiều của cái Phật giáo Nam Tông.
Và cái thứ ba là ở cái vùng Trà Vinh này là cái vùng đa dân tộc.
Cho nên cái văn hóa Khmer ở đây nó có một cái sự giao lưu văn hóa đối với người Việt, đối với người Hoa và một số dân tộc khác nữa.
Và cái điều đó nó tạo nên một cái nét riêng của nó, làm cái nét rất là thú vị trong cái hoạt động du lịch.
Và cái việc mà khai thác những cái giá trị văn hóa của người Khmer trong hoạt động du lịch là cái điều rất là cần thiết.
Hơn một năm trở lại đây, du lịch Trà Vinh bắt đầu sôi động.
Khách thập phương từ khắp nơi đổ về khám phá, trải nghiệm nét độc đáo văn hóa Khmer Nam Bộ.
Thông qua các tuyến du lịch được Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch tỉnh Trà Vinh thiết kế xây dựng dựa trên các tiềm năng bản địa của từng địa phương.
Hiện tại thì tỉnh đang có một cái dự án xây dựng cái làng văn hóa du lịch Khmer ở khu vực Ao Bà Om và các địa phương xung quanh.
Thì đến thời điểm này nói chung là một số hoạt động trong làng này thì cũng đã đưa vào hoạt động.
Nói chung là bước đầu cũng có đầu tư. Tuy nhiên thì trong thời gian tới thì tỉnh cũng đang tập trung mạnh để đầu tư hạ tầng để kết nối.
Giữa cái du lịch, cái vùng du lịch trọng tâm của.
Của tỉnh là thành phố Trà Vinh và vùng lân cận với các địa phương khác.
Thì trải dài từ thành phố Trà Vinh đến Trà Cú, đến Cầu Kè, thì đó là những cái vùng mà để phát triển cho cái loại hình du lịch văn hóa gắn với cái du lịch cộng đồng.
Trước thế kỷ 12, người Khmer và văn hóa của họ giữ vai trò chủ thể ở vùng đồng bằng sông Cửu Long nói chung và tỉnh Trà Vinh nói riêng.
Đồng bào Khmer có ngôn ngữ và chữ viết riêng, có kho tàng văn hóa phong phú về chuyện cổ như thần thoại, truyền thuyết, cổ tích, ngụ ngôn, chuyện cười.
Có nền sân khấu truyền thống như dù kê, dì kê, một nền âm nhạc vừa có nguồn gốc Ấn Độ, vừa có nguồn gốc Đông Nam Á, cùng với các di tích hiện hữu như Ao Bà Ôm, Bảo tàng Văn hóa Khmer và Chùa Ân, ngôi chùa Khmer cổ nhất của Trà Vinh.

Làng văn hóa nằm cách trung tâm thành phố Trà Vinh 3 km.
Bước chân vào làng, du khách sẽ được hòa mình vào nét đẹp độc đáo của nền văn hóa Khmer lâu đời.
Lan tỏa bằng hình thức du lịch cộng đồng.
Những lễ hội truyền thống Chôm Chơ Nam Thơ Mây, Sen Don Ta, Ốc Ông Bóc.
Hay cuộc sống đời thường bình dị được tái hiện lại thông qua các bức vẽ trên con đường bích họa.
Trải nghiệm và thưởng thức bánh ống, một đặc sản của người Khmer Nam Bộ.
Chiêm ngưỡng những điệu múa uyển chuyển của các cô gái Khmer.
Là những hình ảnh mà du khách rất ấn tượng khi đến với du lịch Trà Vinh hôm nay.
Với phương châm phát triển du lịch gắn với tạo sinh kế cho bà con trong vùng.
Những sản phẩm du lịch văn hóa ở Trà Vinh.
Bước đầu giúp người dân, đặc biệt đồng bào Khmer, có một cuộc sống sung túc hơn.
Tìm về ấp Dòng Đình, xã Đại An, huyện Trà Cú, tỉnh Trà Vinh.
Đây là một trong những làng nghề có sức phát triển khá mạnh.
Chủ yếu sản xuất sản phẩm phục vụ khách du lịch, làm quà lưu niệm và để trưng bày.
Nghề đan đác ở Đại An.
Có truyền thống hơn 100 năm và được truyền từ đời này sang đời khác.
Hiện làng nghề tham gia giải quyết việc làm thường xuyên cho hơn 500 lao động tại địa phương.
Trung bình cung ứng ra thị trường trên 700.000 sản phẩm.
Dạ thưa cô thì.
Cô có thể cho con biết là cái.
thì đưa cái đồ lớn thôi nè
Năm ạ? Thời cha mẹ. Hồi xưa thì như thế nào ạ? Hồi xưa thì đương cái đồ lớn không à. Rồi cái thấy đồ lớn thì người ta ít xài.
Bây giờ đường cái nhỏ.
Rồi đương cái nhỏ nó có giá hơn.
Vậy là đương cái này, đương cái nhỏ luôn, khỏi đương cái lớn.
Như vậy thì những cái mặt hàng nhỏ như thế này cô làm á thì nó có mang lại cái nguồn thu nhập ổn định cho mình không ạ?
Làm cái này cũng ổn.
Mình ở mình không có.
Được làm suốt đâu.
Mình rảnh thì mình lương vậy chứ.
Có công chuyện khác mình đi làm.
Từ ngày địa phương tiện du lịch bây giờ đương cái này cũng được bán được.
Rồi người ta cũng lại mua hoài à.
Cũng như các gia đình trong làng nghề đan đác.
Từ ngày huyện Trà Cú tập trung đẩy mạnh phát triển du lịch.
Cửa hàng may trang phục truyền thống của anh Kim Song.
Ở ấp Thanh Xuyên, xã Kim Sơn.
Ngày càng tấp nập khách đến.
Tham quan, mua sắm.
Theo anh Kim Song.
Trong kho tàng văn hóa đa dạng của đồng bào Khmer.
Trang phục là sản phẩm sáng tạo độc đáo.
Một thành tố quan trọng góp phần bảo tồn và phát huy bản sắc tộc người.
Là tài sản quý, có ý nghĩa về thẩm mỹ, văn hóa, cội nguồn, tín ngưỡng, tâm linh đặc biệt.
Du khách đến với điểm cửa hàng trang phục truyền thống Kim Song.
Có thể tìm hiểu và thử khoác lên mình chiếc áo tầm vông.
Hay còn gọi là áo cổ.
Vòng, vận xà rông và xà bay.
Cùng với những hạt cườm, hạt kim sa lấp lánh.
Được đính trên nền hoa văn tinh xảo.

Rồi cái địa phương thì hỗ trợ kinh phí sửa sang này kia cho mình.
Kinh phí là khoảng 80 triệu.
Đúng rồi, để trang trí nhà cửa này.
Cho điểm du lịch cho nó tốt hơn vậy đó.
Khi khách đến đây cũng cảm thấy rất là vui.
Khi mình được góp phần giữ được cái bản sắc.
Văn hóa dân tộc của mình.
Rời cửa hàng trang phục truyền thống của anh Kim Song.
Chúng tôi tiếp tục hành trình khám phá văn hóa Khmer.
Ở huyện Trà Cú.
Theo sự hướng dẫn của phòng văn hóa.
Để đến gia đình chị tại Tuy Diễm.
Thưởng thức những món đặc sản quê.
Trong đó nổi tiếng nhất là chè thốt nốt.
Một sự tổng hòa vị dẻo thơm của thốt nốt ngọt thanh.
Quyện vào vị béo của nước cốt dừa.
Cho thêm một tí đá mát lạnh.
Để xua đi cái nắng gắt của tiết trời vào hạ ở miền Tây.
Và nhằm gìn giữ nét văn hóa ẩm thực độc đáo của dân tộc mình.
Chị đã tìm hiểu, mày mò thêm nhiều loại chè, bánh được làm từ thốt nốt.
Khi tham gia cái du lịch cộng đồng.
Thì trước hết á.
Là bản thân mình cũng có thu nhập cao hơn.
Cái thứ hai nữa là giải quyết được cái công ăn việc làm cho những người dân Khmer. Dạ.
Thì nói chung là vừa mình cái giữ gìn cái bản sắc dân tộc.
Nét văn hóa của người Khmer ở quê mình.
Rồi mình còn giới thiệu được những cái nét đặc sắc của người dân tộc.
Đến với khách thập phương.
Huyện Trà Cú là địa phương có trên 60% dân số là đồng bào dân tộc Khmer.
Và một trong số các địa phương của tỉnh Trà Vinh.
Có tiềm năng phát triển du lịch văn hóa, di tích.
Tính đến nay, Trà Cú có khoảng 95 di tích.
Trong đó 6 di tích khảo cổ, 21 di tích lịch sử cách mạng.
Di tích kiến trúc nghệ thuật và nhiều thắng cảnh đẹp.

Huyện Trà Cú tập trung đầu tư phát triển kết cấu hạ tầng cơ sở, điểm dừng chân.
Nhằm đáp ứng nhu cầu của khách du lịch.
Xúc tiến đầu tư, phát triển mạnh loại hình du lịch cộng đồng.
Để góp phần làm phong phú thêm sản phẩm du lịch của huyện.
Đồng thời tạo điều kiện giải quyết việc làm tại chỗ cho lao động địa phương.
Đối với huyện thì chúng tôi cũng được cái tỉnh và Sở Văn hóa Thể thao.
Lịch quan tâm, là một trong những địa phương hưởng lợi từ cái dự án phát triển du lịch văn hóa sinh thái của tỉnh Trà Vinh.
Nó là một cái kết nối cái tuyến du lịch giữa Cầu Kè và Trà Cú.
Hai vợ chồng mở quán ở đây thì bên sở du lịch hỗ trợ rất là nhiều.
Ngoài cái việc mà sở hỗ trợ về quảng bá hình ảnh dùm.
Rồi có hỗ trợ cho quán về cái kinh phí là 200 triệu.
Để mà mở hỗ trợ thêm để mà khuyến khích để phát triển du lịch tỉnh nhà.
Mọi người có thể là đến Trà Cú và đến chỗ cái quán của mình.
Để thưởng thức những cái mà đặc sản của Trà Cú của đồng bào dân tộc người Khmer.
Thành phố Trà Vinh và huyện Trà Cú có lợi thế về văn hóa Khmer.
Thì huyện Cầu Kè và Tiểu Cần lại phát triển du lịch sinh thái.
Dựa trên tài nguyên tự nhiên bản địa.
Cũng từ đây đã hình thành nên cụm tứ giác, du lịch văn hóa sinh thái hấp dẫn.
Được du khách thập phương ưa chuộng.
Nông trại Sóc Farm của vợ chồng anh Phạm Đình Ngãi và chị Thạch Thị Chanh Thi.
Là một trong những điểm đến điển hình của loại hình du lịch này.
Thư giãn trong một không gian thoáng đãng của vùng quê yên bình.
Thưởng thức những giọt mật hoa dừa tươi vào buổi sớm mai.
Tìm hiểu về văn hóa ẩm thực Khmer xưa.
Cũng như hành trình khởi nghiệp từ sản vật quê hương của đôi vợ chồng trẻ.
Là những trải nghiệm đầy thú vị của ekip chúng tôi.
Vinh nó giống như là một cô gái quê mà đang thức giấc vậy đó.
Trà Vinh rất là đẹp.
Mà mình cũng đang.
Cho nên mình thì lại đang làm cái sản phẩm là mật hoa dừa, cho nên mình sẽ.
Làm du lịch theo cái hướng là du lịch gắn liền với cái sản phẩm nông nghiệp địa phương.
Mà có văn hóa Khmer ở trong đó.
Tại vì thật ra cái việc mà trồng dừa thu mật á.
Nó cũng là một cái ngành truyền thống của người Khmer mà thật ra là cách đây vài trăm năm lận.
Theo thống kê của Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Trà Vinh.
Từ đầu năm 2019 đến nay.
Tỉnh đã đón hơn 788.000 lượt du khách.
Trong đó có hơn 27.000 lượt khách quốc tế.
Tổng doanh thu du lịch đạt trên 279 tỷ đồng.
Tăng 62% so với cùng kỳ năm 2018.
Từ việc mà phát triển du lịch cộng đồng này á.
Thì tỉnh Trà Vinh cũng như là bên tổ chức bên doanh nghiệp mình á.
Thì cũng chú trọng đến việc bảo tồn, giữ gìn cái văn hóa này.
Thì với cái sự kết hợp như vậy á.
Thì nó sẽ tạo nên được cái sự khác biệt.
Đối với du lịch.

Tỉnh Trà Vinh so với cái khu vực khác.
Thấy hiện tại những cái đoàn khách mà anh đã dẫn về Trà Vinh.
Và tham gia những cái hoạt động của văn hóa người Khmer.
Thì đa số khách rất là thích.
Và gửi lại những cái hồi đáp rất là tốt.
Về cái chuyến du lịch đó.
Chúng tôi là những người nghiên cứu dưới góc nhìn của nghiên cứu liên ngành.
Thì chúng tôi cho được rằng Trà Vinh đang sở hữu một cái hệ giá trị.
Về mặt văn hóa rất là phong phú.
Và chúng tôi cũng đang tư vấn cho tỉnh.
Để xây dựng một chuỗi giá trị về văn hóa.
Chuỗi giá trị về du lịch văn hóa.
Và đặc biệt là nhấn mạnh đến cái văn hóa của người Khmer.
Chúng tôi đứng về góc nhìn hai góc nhìn.
Thứ nhất là sinh kế.
Và thứ hai là giữ gìn bản sắc văn hóa của tộc người.
Thì khi chúng tôi trao đổi với các cái hộ.
Đặc biệt là cộng đồng Khmer ở huyện Trà Cú.
Thì người ta cảm thấy rất là hạnh phúc.
Khi mà người ta có một cái phương thức sinh kế mới.
Cộng thêm với những cái đang có.
Và bên cạnh đó là chúng tôi cũng cho họ thấy được.
Rằng cái chuyện mà cho du khách đến trải nghiệm.
Các cái hoạt động của cái đời sống của họ.
Thì đó là một cái nét để bảo lưu và giữ gìn.
Cái giá trị văn hóa và đặc biệt là quảng hóa.
Quảng bá cái giá trị văn hóa của cộng đồng Khmer.
Thế mạnh về giá trị tài nguyên văn hóa.
Là lợi thế so sánh quan trọng.
Để Trà Vinh xây dựng các sản phẩm du lịch đặc trưng.
Vừa góp phần bảo tồn.
Vừa phát huy, quảng bá.
Các giá trị di sản văn hóa của địa phương.